Thương. Và xin mời quý vị hãy cùng lắng nghe những phân tích của chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong ngay sau đây. Thưa chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong ạ, Bộ Công Thương nhiều lần đã khẳng định xăng dầu hoàn toàn không thiếu, thậm chí là dồi dào và cung cấp đủ cho cả tháng 11 năm 2000.
Thế nhưng hiện tượng khan hiếm xăng dầu hay là đứt gãy nguồn cung vẫn liên tục diễn ra. Ông đánh giá sao về tình trạng này?
Theo báo cáo chính thức của Bộ Công Thương thì hiện nay chúng ta đang có tổng cộng xấp xỉ khoảng 3 triệu mét khối xăng dầu đủ dự trữ để dùng cho hết tháng 11, nghĩa là còn vượt cả cái thời hạn dự trữ 20 ngày theo quy định hiện hành.
Cho nên có thể nói về mặt tổng thể cả nước là không thiếu xăng dầu.
Cho cái hiện tượng thiếu xăng dầu hiện nay là một hiện tượng cục bộ và nó cũng không phổ biến ở các địa phương, chỉ ở tập trung một số địa phương cũng như tập trung vào một số đầu mối với các đại lý của họ mà thôi.
Thứ ba, đây là một hiện tượng không bình thường, nó đi ngược với cái xu hướng chung của thế giới cũng như là với cái khả năng cung ứng của chúng ta.
Và cuối cùng đây rõ ràng là cả lý do khách quan và chủ quan.
Khách quan là thế giới nó biến động phức tạp, chủ quan là do cái cơ sở quản lý đó nó có vấn đề.
Đặc biệt là cái năng lực cũng như trách nhiệm của doanh nghiệp đầu mối và bán lẻ là đang có bất cập.
Trong công điện gửi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố vừa ban hành trong ngày 1 tháng 11 thì Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu là đảm bảo nguồn cung xăng dầu phục vụ sản xuất, đời sống nhân dân trong mọi tình huống.
Vậy theo ông cần để đề cao hơn nữa trách nhiệm của từng bộ ngành, đặc biệt là Bộ Công Thương như thế nào?
Thực ra nếu nói về trách nhiệm thì trách nhiệm nặng nhất.
Và bao quát nhất, toàn diện nhất thì vẫn là Bộ Công Thương.
Bởi vì họ phụ trách toàn bộ các hoạt động.
Từ là sản xuất cho tới nhập khẩu, cho đến lưu thông, phân phối, quản lý thị trường, quản lý chất lượng, vân vân.
Theo Bộ Tài chính hiện nay thì là trong một cái nhóm liên ngành, liên bộ để mà quản lý về giá cả.
Và các bộ khác, ví dụ công an, các địa phương vận tải thì phối kết hợp theo cơ quan chức năng.
Thế thì rõ ràng là Bộ Công Thương là quan trọng nhất.
Nhưng mà lại có một điểm mấu chốt cũng rất quan trọng, đó là vấn đề giá cả.
Thì phải có ý kiến Bộ Tài chính.
Thế thì một trong những lý do mà gây ra cái tình trạng chậm trễ vừa rồi đó là khi mà quyết định về giá cả, giá cơ sở để mà có sự điều chỉnh.
Thì Bộ Tài chính cũng như là theo chỉ đạo chung của chính phủ đó thì đã trì hoãn một nhịp điều chỉnh giá cơ sở.
Khiến cho là cái chi phí gọi là lưu thông đấy là nó trở nên đắt đỏ hơn.
Do đó là các doanh nghiệp mối họ bị lỗ và đại lý thì họ không được chia sẻ những cái định mức.
Về chiết khấu, do đó là nó tạo ra một cái động cơ có nghĩa là trì hoãn, giảm thiểu.
Cái tình trạng mà nhập bán do càng bán càng bán thì nó càng bị lỗ.
Dạ vâng, có thể nói xăng dầu là mặt hàng chiến lược quan trọng, tác động trực tiếp đến ổn định kinh tế vĩ mô và sản xuất sinh hoạt của doanh nghiệp cũng như người dân.
Và để chấm dứt tình trạng này, theo ông chúng ta cần phải thay đổi cơ chế quản lý điều hành xăng dầu ra sao?
Cơ chế tốt nhất là không có cơ chế điều hành theo kiểu.
Nhà nước, mà là để thị trường tự do cạnh tranh va đập như là các nước phát triển, thì lúc đó là thị trường sẽ có tiếng nói cuối cùng.
Không cần phải dự trữ bao nhiêu ngày, không cần quyết định giá cả bao nhiêu mà là người tiêu dùng sẽ quyết định, cạnh tranh thị trường sẽ quyết định.
Đây là mức là cạnh tranh hoàn hảo lý tưởng.
Tuy nhiên trong bối cảnh hiện nay thì rõ ràng chúng ta cũng chưa đạt được ngay cái cơ chế lý tưởng đó.
Thế thì rõ ràng là cũng cần phải có những sự điều chỉnh.
Sự điều chỉnh trước hết đó là vấn đề về phải tính đúng tính đủ.
Các cái chi phí để nó đảm bảo là các doanh nghiệp thực hiện rất nghiêm túc tất cả quy định nhưng họ không bị lỗ oan.
Bởi vì là họ đã thực hiện đúng rồi mà bị lỗ oan thì đây là do cơ chế nhà nước.
Cái thứ hai nữa là các cơ quan chức năng là phải phối hợp cách nhịp nhàng hơn.
Khi chấp hành chỉ đạo chung của chính phủ thì cũng phải được quán triệt kỹ và quán triệt tới doanh nghiệp, tới người dân để nó tạo ra một sự đồng thuận.
Đây cũng là một cơ chế rất quan trọng.
Và cái thứ ba nữa là khi mà thực hiện cái việc mà kiểm định các cái chi phí cơ sở đó thì tất cả các doanh nghiệp đầu mối phải có trách nhiệm cung cấp lên.
Bởi vì theo được biết là có lẽ thời điểm này cũng chưa phải tất cả các doanh nghiệp đầu mối họ đưa cái chi phí lên để mà từ đó tính được cái giá cơ sở một cách nó gọi là mới.
Thế do đó là có một phần có lỗi của các doanh nghiệp và do đó là cần phải có một cái sự cộng hưởng.
Và cuối cùng quan trọng nhất chúng tôi cho rằng là nhà nước nên tập trung vào quản lý nhà nước bằng thuế, bằng các chính sách cạnh tranh và bằng cái gọi là.
Quỹ dự trữ xăng dầu quốc gia khi cần thì mua vào, khi cần thì bán ra để điều phối thị trường thông qua các cái lượng cung cầu vật chất.
Một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách, tiếp theo sẽ là cụm chính sách đáng chú ý.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Dự kiến vào tháng 12 tới đây sẽ triển khai phương án hạn chế xe khách dường nằm, xe sơ mi rơ móc lưu thông vào khu vực nội đô thành phố.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Đây là một trong những giải pháp tiến tới giải tỏa ùn tắc giao thông nội đô và giải quyết vấn nạn xe dù, bến cóc hoạt động sai quy định.
Trong giai đoạn 1, từ nay đến năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh cấm xe khách dường nằm vào nội đô từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Đến giai đoạn 2 từ năm 2025 sẽ hạn chế thêm ô tô trên 30 chỗ.
hoặc trên 16 chỗ.
Vành đai cấm gồm quốc lộ 1, đường Nguyễn Văn Linh, đường Võ Chí Công, đường Đồng Văn Cống, đường Mai Chí Thọ, xa lộ Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận nguyên tắc đề xuất của Sở Công Thương về khung giờ vận chuyển xăng dầu của các xe CTEC tại khu vực nội thành.
Thành phố giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Sở Công Thương, Công an thành phố.
Nghiên cứu, hướng dẫn các đơn vị tổ chức thực hiện các giải pháp để xe Citec vận chuyển xăng dầu được hoạt động 24 trên 24 giờ.
Để đảm bảo cung ứng xăng dầu kịp thời vào khu vực nội thành vào các khung giờ ban ngày, cao điểm nhằm phục vụ các cửa hàng bán lẻ trong nội đô.
Ngoài ra, thành phố cũng giao Quỹ đầu tư và Phát triển thành phố nghiên cứu xem xét đề xuất của Sở Công Thương.
Về việc cho doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu vay vốn ưu đãi lãi suất thấp theo đúng quy định hiện hành.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 8 tháng 11 năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn mời các doanh nghiệp, đơn vị, tổ chức đăng ký tham gia tổ chức lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2023.
Dự kiến diễn ra từ ngày 3 tháng 6 đến 8 tháng 7 năm 2023.
Qua 10 kỳ tổ chức, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng là sự kiện có quy mô lớn, trở thành sự kiện lễ hội quốc tế độc đáo tại Việt Nam.
Là một trong những sự kiện văn hóa khác biệt rõ nét, góp phần mang lại cho thành phố Đà Nẵng danh hiệu điểm đến sự kiện, lễ hội hàng đầu châu.